Sáng nay 21 tháng 7 tại tỉnh Đồng Nai, làm việc với lãnh đạo chủ chốt của tỉnh về công tác giải ngân vốn đầu tư công.
Và tiến độ triển khai dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã chốt 3 vấn đề quan trọng.
Đó là tỉnh không thay đổi chỉ tiêu kinh tế xã hội năm nay, bàn giao mặt bằng khu vực ưu tiên hơn 1.800 ha.
Cho giai đoạn 1 của dự án sân bay Long Thành vào tháng 10 năm 2020 và giải ngân vốn đầu tư công.
Đối với 266 dự án của tỉnh đạt trên 95%.
Tại buổi làm việc, đại diện lãnh đạo các bộ ngành đã phân tích những kết quả cũng như những hạn chế.
Vướng mắc mà tỉnh Đồng Nai đang gặp phải trong quá trình giải ngân vốn đầu tư công và thực hiện dự án cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Phát biểu kết luận buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc hoan nghênh quyết tâm của tỉnh Đồng Nai.
Trong bối cảnh khó khăn chung do ảnh hưởng của dịch COVID-19, nhưng Đồng Nai không thay đổi các mục tiêu phát triển kinh tế xã hội.
Đề ra trong năm 2020. Đồng thời, Thủ tướng đề nghị cấp ủy chính quyền các cấp của tỉnh Đồng Nai.
Cần tiếp tục quan tâm tổ chức Đại hội Đảng bộ các cấp thành công và bảo đảm tiến độ giải ngân vốn đầu tư công đối với các dự án.
Nhấn mạnh đối với công trình trọng điểm quốc gia cảng hàng không quốc tế Long Thành.
Thủ tướng đề nghị các bộ ngành liên quan cần tăng cường góp sức cùng với Đồng Nai thực hiện công tác thu hồi đất.
Bồi thường hỗ trợ tái định cư, qua đó bàn giao mặt bằng giai đoạn 1 cho chủ đầu tư thực hiện dự án trong năm nay.
Với những kiến nghị của tỉnh Đồng Nai, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cơ bản nhất trí và giao các bộ ngành liên quan.
Phối hợp với địa phương giả soát để tháo gỡ những khó khăn, đề xuất các giải pháp thực hiện.
Nhất là các dự án giao thông kết nối liên vùng và phát triển công nghiệp.
Tuy nhiên, Thủ tướng nhấn mạnh muốn phát triển tỉnh Đồng Nai, người dân Đồng Nai hưởng lợi thì cấp ủy, chính quyền địa phương.
Cần phải chủ động, tích cực thúc đẩy giải quyết những vướng mắc, không chờ đợi, bị động.